Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe máy và một xe tải trên quốc lộ 51.
Đoạn thuộc phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khiến hai người tử vong.
Khoảng 9 giờ sáng nay, Vũ Văn Điệp 21 tuổi và Lê Đình Hùng 25 tuổi.
Đi trên xe máy không có biển số lưu thông vào làn xe ô tô trên quốc lộ 51.
hướng từ tỉnh Đồng Nai đi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi vừa qua ngã ba Long Bình Tân khoảng 400 mét thì va chạm với một xe tải lưu thông cùng chiều.
Sau cú va chạm, Điệp và Hùng ngã xuống đường, bị xe tải cán qua đầu chết tại chỗ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tra, làm rõ nguyên nhân và điều tiết giao thông.
Khu vực trên là điểm đen tai nạn giao thông tại Đồng Nai.
Khi liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông dẫn đến chết người.